Dù đang trong giai đoạn cách ly xã hội để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh covid mười chín.
Thế nhưng theo ghi nhận của phóng viên, một bộ phận người dân đã bắt đầu chủ quan.
Họ ra đường nhiều hơn, một số người còn không đeo khẩu trang.
Tình trạng này cần phải được chấn chỉnh bởi dịch bệnh vẫn còn có những diễn biến phức tạp.
Chỉ cần lơ là, mất cảnh giác thì khả năng lây lan dịch bệnh trên diện rộng hoàn toàn có thể xảy ra.
Hiện nay, Việt Nam vẫn đang trong những ngày cách ly xã hội và khoanh vùng cách ly.
Đồng thời ngăn chặn các yếu tố từ xa vào.
Việc này là cần thiết để làm tốc độ dịch chậm lại, đỉnh dịch thấp đi.
Bởi nếu để đỉnh dịch cao như các nước phát triển như Italia hay Mỹ.
Thì sẽ là áp lực vô cùng lớn với hệ thống y tế.
Mà nó lây truyền rất mạnh trong cộng đồng, chúng ta không có biện pháp gì để ngăn chặn thì sẽ trong một cái thời gian ngắn thì số người nhiễm nó sẽ rất cao. Khi nó đỉnh lên rất cao thì số người bị nhiễm cao, mặc dù có đến 80% là nó tự khỏi là nhẹ, nhưng còn 20% mà khi cái tổng người bị nhiễm rất lớn như thế thì nó sẽ gây ra quá tải cho hệ thống y tế.
Chúng ta sẽ không có bệnh viện để chứa, không có giường bệnh, đặc biệt là giường bệnh hồi sức để chứa.
Còn theo các chuyên gia y tế, đỉnh dịch của Việt Nam rất có thể ở phía sau.
Và nếu điều đó là đúng thì sẽ xuất hiện hai tình huống.